Kể từ khi gia nhập ASEAN năm 1995, Việt Nam luôn là một thành viên tích cực và có trách nhiệm với khu vực.
Đặc biệt là việc Việt Nam phát huy tốt vai trò dẫn dắt của Chủ tịch ASEAN 2020 trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Những điều này đã một lần nữa ghi thêm vào danh mục những đóng góp của Việt Nam cho ASEAN trong suốt 25 năm qua.
Cũng như khẳng định vị thế và vai trò lãnh đạo của nước ta trong khu vực.
Năm 2020, cộng đồng ASEAN đã kịp thời hành động, chủ động thích ứng, gắn kết các quốc gia đối phó với đại dịch COVID-19 đang hoành hành trên toàn cầu.
Sau sự thành công của hội nghị cấp cao đặc biệt ASEAN và ASEAN cộng 3 về ứng phó với COVID-19.
Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 cũng được tổ chức trực tuyến lần đầu tiên.
Không chỉ lãnh đạo các nước ASEAN mà các đối tác của ASEAN cũng đánh giá cao vai trò dẫn dắt.
và sự năng động của Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Nam. Năm 2020 là một năm có nhiều thách thức với vai trò Chủ tịch ASEAN của Việt Nam.
Với bất kỳ quốc gia nào thì đối phó với đại dịch COVID-19 cũng đã rất khó.
Việt Nam lại nắm trọng trách quan trọng là trèo lái con thuyền ASEAN.
Thách thức là vô cùng lớn, nhưng Việt Nam đã biến những khó khăn, thách thức đó thành cơ hội để phát huy tốt vai trò chủ tịch của mình.
Tại hội nghị cấp cao trực tuyến ASEAN.
Các quốc gia thành viên đã đưa ra tuyên bố tầm nhìn của các nhà lãnh đạo ASEAN về gắn kết và chủ động thích ứng.
Vượt lên thách thức và hướng tới phát triển bền vững, trở thành kim chỉ nam cho ASEAN trên con đường phát triển và hội nhập.
Dưới sự dẫn dắt của Việt Nam, các quốc gia trong khu vực đã cùng chia sẻ những kết quả ban đầu đáng khích lệ.
Trong cuộc chiến chống COVID-19 và các sáng kiến như lập quỹ ứng phó dịch COVID-19 của ASEAN.
Kho dự trữ vật tư y tế của khu vực, bộ quy trình vận hành tiêu chuẩn của ASEAN.
Cho các tình huống y tế công cộng khẩn cấp, xây dựng kế hoạch phục hồi toàn diện sau dịch bệnh.
Chúng ta mong muốn là phát triển quan hệ hữu nghị với tất cả các nước trong khu vực Đông Nam Á.
Đây là những nước láng giềng của Việt Nam với cái mục đích là xây dựng khu vực Đông Nam Á.
Thành một cái khu vực hòa bình, ổn định để phục vụ cho cái mục tiêu phát triển của đất nước chúng ta.
Với tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng như chính chủ đề.
Mà Việt Nam đưa ra cho năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Việt Nam đã đóng góp cho sự phát triển lớn mạnh và bền vững của ASEAN.
Đồng thời cho thế giới thấy một ASEAN có nội lực, bản lĩnh.
Cùng vượt qua khó khăn dưới sự lãnh đạo của quốc gia, Chủ tịch Việt Nam.
Ngày hôm nay 28 tháng 7, tròn 25 năm Việt Nam chính thức gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Ghi dấu mốc quan trọng trong tiến trình hội nhập khu vực và thế giới của Việt Nam.
Cũng như quá trình phát triển của ASEAN.
Và nhân dịp này thì chúng tôi cũng đã có cuộc trao đổi với Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng.
Về vai trò cũng như phương hướng của Việt Nam trong Hiệp hội các quốc gia ASEAN trong thời gian tới.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Năm 2020 là năm bản lề trong đánh giá giữa kỳ công tác triển khai các kế hoạch tổng thể xây dựng cộng đồng ASEAN.
Vậy thì ông có thể chia sẻ những cái phương hướng cũng như là những bước đi tiếp theo của ASEAN.
Trong 5 năm tới hoặc là cả những năm tiếp theo.
Trong thời gian tới thì ưu tiên số 1 của ASEAN vẫn phải là làm sao để xây dựng được.
Bằng được cái mục tiêu là xây dựng một cái cộng đồng ASEAN vững mạnh.
Và một cái cộng đồng ASEAN vững mạnh tức là gì?
Là nó gắn kết hơn kể cả về chính trị, kể cả về kinh tế, kể cả về văn hóa xã hội.
Trong đó đã đem lại những cái lợi ích cho người dân.
Và cái thứ hai nữa là ASEAN vẫn phải mong muốn là làm sao.
Phát huy được cái vai trò của mình đã có.
Đồng thời nâng cao hơn nữa cái vị thế của mình ở trên, ở nhất là của khu vực và thế giới.
Mà chúng ta hay nói là có cái vai trò trung tâm của ASEAN.
Thế thì để làm được hai cái mục tiêu đó trong một cái tình hình thế giới như thế này.
Quả không phải là dễ.
Mà chính vì thế mà Việt Nam đã đưa ra cái chủ đề là một ASEAN phải gắn kết và chủ động thích ứng.
Gắn kết ở đây tức là chúng ta cố gắng.
Để tạo ra thêm cái keo dính.
Muốn gắn kết chúng ta để có những cái chất keo dính với nhau.
Và keo dính này chính là các cái lợi ích của các nước.
Làm sao mà ASEAN đem lại cái điều kiện thuận lợi cho các nước.
Để phát triển hơn nữa, để gắn bó với nhau hơn nữa.
Những người dân của ASEAN được hưởng lợi.
Thế và đứng trước rất nhiều những cái thách thức thì ASEAN phải có thể chủ động thích ứng.
Đặc biệt là tận dụng được những các cái cơ hội.
Rất là tốt nhưng mà cũng là những thách thức do cách mạng công nghiệp 4.0 đem lại.
Cũng như là những cái biến động, những vấn đề cạnh tranh chiến lược ở trên thế giới.
Đang đặt ra nhiều vấn đề thách thức ASEAN thì ASEAN phải vượt qua những cái việc đó.
Còn vai trò của Việt Nam cũng như là phương hướng tham gia vào cộng đồng ASEAN của Việt Nam những năm tiếp theo?
Có thể nói là những cái mà tôi vừa nêu, những cái mục tiêu của ASEAN.
Và những cái việc mà ASEAN phải làm ấy thì rất là phù hợp với chính sách.
Với những cái mong muốn của Việt Nam.
Và vì thế thì Việt Nam chúng ta đã có được.
Một cái đà 25 năm tham gia ASEAN rất là thuận lợi.
Thì chúng ta sẽ tiếp tục phát huy cái vị thế đó.
Cũng như là sẽ tiếp tục đóng góp vào ASEAN để mà đóng góp vào cái chung.
Cũng như là tận hưởng được những cái lợi ích mà ASEAN đem lại cho chúng ta.
Chúng ta sẽ hoàn thành tốt tất cả những nhiệm vụ gì mà ASEAN mà chúng ta đảm nhận.
Cũng như là sẽ chủ động đưa ra đề xuất thêm những cái sáng kiến.
Những cái định hướng mà đem lại cái sự phát triển của ASEAN.
Một lần nữa cảm ơn Thứ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.